Thưa quý vị, một mô hình hiện nay đang được doanh nghiệp trong các khu công nghiệp của Đà Nẵng.
Triển khai thực hiện có hiệu quả, đó là mô hình ba tại chỗ gồm ăn, ngủ và sản xuất tại chỗ.
Cùng với một số biện pháp phòng dịch khác thì mô hình ba tại chỗ này có thể duy trì quá trình sản xuất.
Không bị đứt gãy và nâng cao hiệu quả phòng chống dịch lâu dài.
Công ty sản xuất linh kiện máy bay UAC nằm trong khu công nghệ cao thành phố Đà Nẵng.
Đã từng phát hiện một ca bệnh Covid-19.
Những công nhân có liên quan đến ca bệnh thay vì phải cách ly tại nhà.
Thì được bố trí làm việc tại một khu xưởng riêng biệt.
Với cách làm này, công ty vẫn có nguồn nhân lực duy trì hoạt động sản xuất.
Người lao động vẫn có nguồn thu nhập ổn định trong mùa dịch.
Ngoài ca bệnh và các F1 được đưa đi cách ly tập trung thì theo nguyện vọng của những công nhân liên quan còn lại.
Công ty vẫn để họ làm việc và đảm bảo thu nhập.
Tuy nhiên, nhóm công nhân này được công ty bố trí làm việc theo điều kiện đặc biệt.
của bộ phòng chống dịch covid mười chín
Nên về cơ bản hoạt động sản xuất của công ty vẫn được đảm bảo.
Mức độ ảnh hưởng cũng rất thấp.
Mẫu xét nghiệm hàng tuần và hàng ngày thì tụi em được kiểm tra nhiệt độ 4 lần trên một ngày và giờ giấc sinh hoạt thì cũng tuân theo kiến nghị của trung tâm phòng chống dịch, thì tụi em cũng cảm thấy là yên tâm. Mô hình ba tại chỗ đang được ban quản lý.
Các khu công nghiệp Đà Nẵng khuyến khích thực hiện.
Mặc dù mô hình này sẽ làm gia tăng chi phí phục vụ sinh hoạt.
Nhưng đảm bảo được tính an toàn sản xuất cho cả hệ thống.
Bên cạnh đó, Đà Nẵng còn triển khai lồng ghép nhiều giải pháp như xét nghiệm định kỳ ngẫu nhiên 20% số lượng công nhân.
Để tầm soát nguy cơ thường xuyên, kiểm soát từng người và phương tiện ra vào công ty.
Ngăn chặn dịch bùng phát và lan rộng.
Triển khai đến tất cả các doanh nghiệp trong khu công nghệ cao và các khu công nghiệp.
Một phương án ba tại chỗ để mà giữ trụ cái tình hình mà dịch bệnh bùng phát.
Đó là sản xuất tại chỗ, ăn tại chỗ và ở tại chỗ.
Các doanh nghiệp phải đảm bảo được cái đời sống cho người lao động.
Sắp xếp thì khoảng gần 70% công nhân ở lại thì sẽ bảo đảm được 8 đến 90% cái năng lực của công ty.
Với sự chuẩn bị này thì tôi nghĩ rằng là công ty sẽ, những sản phẩm của công ty sẽ được cung cấp liên tục ra thị trường.
Và không bị đứt gãy.
Bảo đảm được cái cuộc sống cho cán bộ công nhân viên.
Trong đợt dịch lần thứ tư, Đà Nẵng phải tạm dừng hoạt động khu công nghiệp An Đồn.
Thần tốc truy vết xét nghiệm trong đêm hơn 8.000 công nhân và nhiều doanh nghiệp khác.
Buộc dừng hoạt động vì liên quan đến ca bệnh.
Vậy nên, việc áp dụng cách làm theo phương châm ba tại chỗ đã duy trì hoạt động cho khoảng 500 doanh nghiệp.
Và tạo việc làm cho hơn 70.000 công nhân tại thành phố.